Thưa quý vị, chiều nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm của Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với đồn biên phòng Simacai.
Công an huyện Simacai vừa bắt quả tang hai đối tượng Giàng Xeo Lìn và Giàng Xeo Chư vận chuyển 6 bánh heroin.
Trong đó, Giàng Xeo Lìn là đối tượng có lệnh truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng về tội cướp tài sản.
Khi đang trao đổi mua bán 6 bánh heroin, phát hiện lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã rất manh động, chống trả quyết liệt, hòng thoát thân.
Buộc lực lượng chức năng phải nổ súng để chấn áp. Hai đối tượng bị bắt ngay sau đó.
Trong vụ án này, đối tượng Giàng Xeo Lìn là chủ mưu lôi kéo đối tượng Giàng Xeo Chư đi cùng.
Các đối tượng đã có sự cấu kết chặt chẽ, địa điểm giao hàng được thay đổi liên tục nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Chúng thường lợi dụng đêm tối ở khu vực biên giới địa hình hiểm trở.
Đối tượng Giàng Xeo Lìn cho biết nếu giao dịch thành công số heroin trên thì sẽ nhận được số tiền 840 triệu đồng.